Trà Lối, Chủ tịch UBND xã Can Hồ, huyện Mường Tè về tội tham ô tài sản. Đối tượng Đoàn Thanh Sơn, sinh năm 1998, vừa bị tổ công tác thuộc Công an thành phố Lạng Sơn bắt quả tang tại khu vực đường Văn Miếu, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tổ công tác thu giữ trên người Sơn hai túi ni lông bên trong chứa búp cây ma túy cần sa khô. Lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Sơn, đã phát hiện và thu giữ 5 bình thủy tinh bên trong có chứa gần 500 gam ma túy cần sa khô cùng nhiều tăng vật liên quan. Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận mua số ma túy trên qua mạng xã hội, sau đó mang về chia lẻ bán cho người nghiện kiếm lời. Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Huỳnh Phúc Hậu và Trần Huy Nam vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Hậu đang có hành vi tàng trữ một gói ma túy trọng lượng khoảng 500 gram, tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu.
Cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng loại bắn đạn hoa cải, ba viên đạn.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với Trần Huy Nam, thu giữ một gói ma túy đá và 18 viên thuốc lắc.
Nam khai nhận gói ma túy trên có trọng lượng khoảng 500 gram là của Nam giao cho Hậu đi bán thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
đối tượng này cao một m sáu mươi bảy và có nốt ruồi cách một cm sau cánh mũi phải
Giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.